Lễ khai mạc Festival Văn hóa Truyền thống Việt và Giao lưu Văn hóa Quốc tế 2019 với chủ đề Thăng Long bừng sáng.
Đã diễn ra vào tối qua tại khu di tích lịch sử Hoàng Thành Thăng Long.
Chương trình mở đầu cho chuỗi sự kiện văn hóa lớn, tái hiện tổng hòa các loại hình nghệ thuật và văn hóa truyền thống Việt.
Giao lưu văn hóa quốc tế tại thủ đô Hà Nội.
Festival Văn hóa truyền thống Việt và Giao lưu văn hóa quốc tế 2019 là hoạt động nổi bật trong năm.
Do Câu lạc bộ Bảo tồn và Phát triển Di sản Văn hóa Việt phối hợp cùng một số đơn vị tổ chức.
Với mong muốn gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Theo đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước, Festival Văn hóa truyền thống Việt và Giao lưu văn hóa quốc tế hai nghìn.
Là điểm sáng trong nhiều hoạt động văn hóa nổi bật của thủ đô Hà Nội trong tháng.
Trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra nhiều hoạt động giao lưu văn hóa, biểu diễn nghệ thuật độc đáo.
Như tái hiện không gian làng Việt, con đường đèn lồng với hàng trăm ngọn đèn hoa sen và nón lá.
Khu hoa bốn mùa rực rỡ sắc màu, khu trò chơi dân gian truyền thống.
Tôi muốn tìm hiểu rõ cái lịch sử và cái nền văn hóa của tức là các tỉnh đấy thì là tôi muốn đến tham gia.
Tôi thấy ở đây có nhiều cái gian hàng rất là phong phú và tôi đã mua được một số hàng.
Tôi đi dự tối nay và sáng chủ nhật.
Tôi lại đi tiếp.
Em chỉ là em cảm thấy rất vui ạ, và vì có những quầy hàng là mang nhiều đặc sản độc đáo của các vùng miền khác nhau ạ.
Qua lễ hội Festival này em có thể biết thêm được nhiều món đặc sản đến từ các vùng miền.
Lễ hội dự kiến có sự tham gia của gần 300 doanh nghiệp đến từ 63 tỉnh, thành phố với 300 gian hàng trưng bày.
Dự kiến thu hút khoảng 100.000 lượt khách tới tham quan và kéo dài từ ngày 5 tháng 4 đến ngày
9 tháng 4.